Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc.
20 giờ. Mở đầu bản tin là thông tin đến từ tỉnh Sơn La.
Thưa quý vị, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 10.996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng 962,70 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Súa khai nhận bản thân do hám lợi đã sang bên kia biên giới.
Móc nối với đối tượng người Lào mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cũng vừa bắt giữ 14 đối tượng độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
Bốn đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và huyện Đức Thọ, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Thu giữ nhiều dao kiếm tự chế và một số tăng vật khác liên quan.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh làm rõ nhóm đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc.
Và tỉnh Hà Tĩnh có xích mích với nhau và có xích mích với đối tượng chú thành phố Vinh.
Nên đã hẹn nhau để giải quyết.
Các đối tượng đã điều khiển xe máy với tốc độ cao, dàn hàng ngang trên đường.
Lạng lách, hò hét, bấm còi gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ người đàn ông tử vong.
Được phát hiện trong căn nhà trên đường DT 14 xã Đồng Thạnh.
Theo đó, vào sáng ngày hôm nay, người phụ nữ đến tìm mẹ sống trong căn nhà trên.
Nhưng không thấy ai ra mở cửa.
Nhìn qua cửa sổ thì phát hiện cụ ông 67 tuổi là chủ căn nhà trên nằm bất động.
Cạnh đó là người phụ nữ ngoài 70 tuổi.
Khi phá cửa vào trong, cụ ông đã tử vong.
Người phụ nữ ngoài 70 tuổi sức khỏe yếu được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an xã Đông Thạnh phối hợp với công an huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đến phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc.
Thông tin về vụ ngộ độc bánh mì tại tỉnh Đồng Nai.
Tính đến 12 giờ ngày hôm nay, số.
Liên quan đến vụ nghi là ngộ độc bánh mì băng đã lên tới là 518 ca.
Trong đó có 2 ca tiến triển nặng.
Số bệnh nhân còn lại sức khỏe đang dần hồi phục.
Sau khi ghi nhận sự việc, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã xuống cơ sở bánh mì băng.
nơi các bệnh nhân đã mua bánh mì ăn trước đó để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh.
Tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở.
Đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là 4 người.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tiếp tục tạm ngưng hoạt động kinh doanh.
Cho đến khi có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an tỉnh An Giang.
Hỗ trợ nước uống và nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Xã Tài Văn, xã Trung Bình, xã Lịch Hội Thượng thuộc huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn công tác và đoàn thiện nguyện đã mang theo 19 khối nước sạch.
Can loại 30 lít đựng đầy nước để sinh hoạt, 700 bình nước lọc loại 21 lít.
Chai nước lọc loại 5 lít và 4.800 chai nước lọc loại 500 ml.
Hoạt động này mang nhiều ý nghĩa thiết thực, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Vì nhân dân phục vụ, góp phần hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.